Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, khi ngày Tết đã cận kề, dường như cuộc đua của không ít người dân trong việc mua sắm các loại đồ dùng, vật dụng xa xỉ phục vụ chơi Tết đang diễn ra ngày càng quyết liệt.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết cũng là một sự lãng phí.
Nổi lên hiện nay là trào lưu vung tay mua sắm các mặt hàng đắt tiền như là một cách để chơi ngông.
Chơi sang thể hiện đẳng cấp của một số người mà việc mua sắm hoa trái, cây cảnh của một bộ phận dân cư những ngày giáp Tết.
Nhất là tại các đô thị lớn, khiến không ít người phải lo lắng về sự tốn kém, lãng phí không cần thiết.
Trái với tinh thần vui xuân, đón Tết lành mạnh, tiết kiệm mà Đảng và Nhà nước đã chủ trương và quán triệt rộng rãi trong nhiều năm qua.
Cũng liên quan đến chủ đề ngày Tết, bài học từ phong bao lì xì là nội dung chính bài viết trên báo Thanh Niên.
Tết đến, trẻ thường được người lớn lì xì. Đây là tục lệ mà đứa trẻ nào cũng háo hức mong chờ.
Thế nhưng, đi liền với đó là những tình huống khiến không ít phụ huynh và khách đến chúc Tết.
Dở khóc dở cười bởi sự vô tư và thật thà, nghĩ sao nói vậy của con trẻ.
Nhận và sử dụng lì xì trong ngày Tết không chỉ thể hiện ứng xử một cách phù hợp.
Văn hóa mà còn nuôi dưỡng lòng trắc ẩn và giáo dục kỹ năng sống cho trẻ.
Báo Sài Gòn Giải phóng số ra hôm nay có bài viết Cựu Thứ trưởng Bộ Công an chối trách nhiệm trong quản lý.
Ngày 28 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra trong ngành công an liên quan đến hành vi giúp sức cho bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Tức Vũ Nhôm, thâu tóm nhiều diện tích đất công sản có vị trí đẹp tại hai thành phố lớn Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ án này liên quan tới hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an là Bùi Văn Thành và Trần Việt Tân.
Cùng các thuộc cấp Nguyễn Hữu Bách và Phan Hữu Tuấn.
Những ngày cận Tết, số lượng heo đổ về các chợ đầu mối tại thành phố Hồ Chí Minh tăng gấp đôi ngày thường.
Một số thương lái đưa heo chết, heo bệnh lở mồm long móng trà trộn vào cùng lượng heo sạch để bán kiếm lời.
Heo bệnh đội lốt heo sạch tràn vào thành phố là bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Về vấn đề giám sát heo bệnh, heo kém chất lượng, đội lốt heo sạch tuồn vào địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trưởng Ban Quản lý An toàn Thực phẩm Tp Hcm cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh giám sát chặt các cơ sở giết mổ heo trên địa bàn.
Nên không ít thương lái đưa heo vào giết mổ tại các cơ sở ở các tỉnh.
Theo đó, việc một số tỉnh chưa quản lý chặt hoạt động giết mổ sẽ để lọt heo chết.
Heo lở mồm long móng tuồn vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Thời gian qua đã có nhiều vụ việc tranh chấp gây khó khăn cho công tác quản lý nhà ở.
Báo Hà Nội Mới có bài Công tác quản lý nhà ở, tăng cường giải pháp, xử lý nghiêm vi phạm.
Thực tế cho thấy các tranh chấp khiếu nại phát sinh tại các nhà chung cư trong thời gian qua.
Chủ yếu xoay quanh việc chậm tổ chức hội nghị nhà trung cư để thành lập ban quản trị.
Bàn giao kinh phí và sử dụng quỹ bảo trì.
Một số quy định pháp lý về quản lý, sử dụng nhà chung cư như cách tính diện tích căn hộ, diện tích lô gia chưa rõ.
Giải quyết tình trạng trên, năm 2018, Sở Xây dựng Hà Nội, Ủy ban Nhân dân các quận, huyện.
Đã xây dựng kế hoạch và tổ chức nhiều lớp tập huấn, tuyên truyền cho các cán bộ quản lý.
Ban quản trị, cư dân các cụm, tòa nhà chung cư, đôn đốc công tác tổ chức hội nghị nhà chung cư.
Bầu ban quản trị, bàn giao hồ sơ, kinh phí bảo trì 2% tại các chung cư trên địa bàn.
Tết này, gần 2.000 giáo viên ở 14 xã thị trấn toàn huyện Điện Biên vẫn giữ được nguyên mức thưởng như các năm trước.
Không tăng không giảm.
Những số không thưởng Tết giáo viên là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Giáo viên vùng cao, biên giới hầu hết là người dưới xuôi và mỗi dịp Tết đến.
Câu chuyện đầu môi mỗi người hỏi nhau bao giờ cũng là Tết này có về quê không?
Không có thưởng Tết, nhưng cơ bản các giáo viên sẽ cố xoay sở để những ngày Tết được về đoàn tụ sum vầy với người thân.
Nhưng cũng có khá nhiều giáo viên vì nhiều lý do nên phải ở lại canh trường, bám biên đón Tết.
Trong đó, lý do đầu tiên là không đủ tiền về quê.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 13.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.